Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa gửi công văn đến Sở Y tế các tỉnh thành phố trong cả nước.
Về thông báo đình chỉ lưu hành và thu hồi sản phẩm nước súc miệng trẻ em Smart Kid.
Cụ thể, số lô 010217 do công ty cổ phần ATZ quốc tế đứng tên công bố và chịu trách nhiệm đưa sản phẩm ra thị trường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Usafa sản xuất.
Trước đó, Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội đã lấy mẫu nước súc miệng Smart Kit.
Tại chi nhánh công ty cổ phần thương mại dược phẩm quốc tế Đại Đức Hưng để kiểm tra chất lượng.
Kết quả kiểm tra cho thấy mẫu sản phẩm không đáp ứng yêu cầu về giới hạn vi sinh vật trong sản phẩm.